Là một phụ nữ người Dao, tuy không phải là cán bộ xã, bí thư tri bộ hay trưởng thôn.
Nhưng những năm qua, bà Đặng Thị Phúc, thôn Làng Ẻn, xã Chỉ Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Luôn nhiệt tình với công tác dân vận, công hiến miệt mài cho sự phát triển của quê hương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Được sự vận động của người có uy tín trong thôn là bà Đặng Thị Phúc.
Gia đình ông Đặng Văn Sửu đã mạnh dạn mở rộng diện tích đất sản xuất.
Khơi thông thủy lợi, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Thay thế lúa ngô kém hiệu quả sang chăn nuôi thủy sản và trồng rừng.
Như vậy mà kinh tế của gia đình ông Sửu ngày một khá lên. Vẫn thường đi.
Cực. Cũng đến nhà rồi vận động, chỉ dạy cách bảo làm ăn rồi trồng cây cối. Còn sức khỏe thì sẽ còn tham gia công tác tuyên truyền, vận động tại địa phương.
Đó là tâm nguyện của đảng viên người Dao Đặng Thị Phúc.
Vì thế, dù tuổi đã cao, nhưng bà vẫn miệt mài đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Mang tâm huyết của mình để góp phần xây dựng thôn bản quê hương.
Nhờ sự vận động của bà Phúc, nhân dân đã đồng tình hiến đất, hiến ngày công.
Để làm đường, xây dựng thôn Làng Ẻn sớm trở thành thôn nông thôn mới kiểu mẫu.
Tôi cũng không nghĩ ngợi về cái tiền nong vật chất.
Gì cả, lúc nào cũng mang cái tinh thần gương mẫu cho để phục vụ cho nhân dân.
Phấn đấu cho cùng chi bộ, chính quyền thôn, các đoàn thể để xây dựng cái thôn.
Đúng là làm sao cho thành cái thôn kiểu mẫu.
Bà Đặng Thị Phúc là người đồng bào dân tộc Dao ấy.
Thì bà cũng gương mẫu đi đầu trong cái việc tuyên truyền vận động cái cộng đồng dân cư.
Cải tạo cái phong tục tập quán của cái cộng đồng dân cư cũng như của thôn.
Đảng ủy cũng như chính quyền của xã.
Luôn xác định đây là cái nhân tố để mà cùng giúp cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong việc tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước đến với người dân.
Đã rất nhiều lần được các cấp huyện, cấp tỉnh và mới đây là bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng mỗi lần cầm tấm bằng khen trên tay, người đảng viên Đặng Thị Phúc lại không giấu nổi sự tự hào.
Không phải giá trị về vật chất mà chính sự ghi nhận của chính quyền.
Sự tin yêu của nhân dân là động lực lớn nhất để người phụ nữ người Dao này.
Tiếp tục công việc dân vận, góp phần vào sự.
Triển của thôn bản, quê hương.